Một vụ án mạng đã khiến hai người thương vong xảy ra vào trưa ngày 21 tháng 3 tại xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, cơ quan chức năng đã có mặt tại hiện trường để điều tra và truy tìm thủ phạm.
Cụ thể vào khoảng 11 h 30 phút ngày 21 tháng 3 tại thôn Kéo Quạng, xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã xảy ra án mạng nghiêm trọng khiến một người tử vong và một người bị thương nặng.
Theo đó, vào thời điểm trên, nghi phạm Bùi Văn Đảng, chú huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã dùng dao truy sát khiến anh Bùi Văn Trinh, chú huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái, tử vong tại chỗ.
Tiếp đó nghi phạm đâm anh Trần Văn Dũng, chú huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái thương nặng.
Hiện anh Dũng đã được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái.
Ngay sau khi gây án, Bùi Văn Đảng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Tại khu vực khóm 1 phường 1 thành phố Cà Mau, lực lượng chức năng đã phát hiện 4 đối tượng đi trên hai xe mô tô.
Mang theo dao tự chế.
Tăng vật thu giữ có một dao tự chế và một gậy ba khúc.
Các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn qua mạng xã hội với nhóm thanh niên khác.
Nên đã mang theo hung khí và hẹn đến khu vực khóm 1 phường 1 để giải quyết mâu thuẫn.
Trên đường đến điểm hẹn thì bị lực lượng tuần tra phát hiện và tạm giữ cùng tăng vật.
Tại khu vực phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an thành phố đã phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Phát hiện bắt giữ một đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng là Lò Văn Yên, chú huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm 50 túi ni lông, bên trong chứa hơn 9 viên ma túy tổng hợp và một xe máy.
Tại cơ quan công an, đối tượng Yên bước đầu khai nhận được một người đàn ông không rõ danh tính tại khu vực biên giới.
Thuê vận chuyển số ma túy từ huyện Sông Mã ra thành phố Sơn La với tiền công là 30 triệu đồng.
Đang trên đường vận chuyển thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc tại khu phố 3A, phường Trảng Dài.
Nhiều đối tượng tham gia đã bị bắt giữ.
Trước đó, công an thành phố Biên Hòa đã phát hiện hơn 20 đối tượng chú tỉnh Đồng Nai đang đánh bạc ăn tiền.
Dưới hình thức đá gà tại một bãi đất trống ở tổ 39 khu phố 3A phường Trảng Giài.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ hai con gà đá, hai cặp cựa gà.
Làm việc với công an, các đối tượng khai nhận đã liên hệ với nhau trước khi mang gà đến khu vực trên.
Mỗi trận thắng thua từ 5 đến 10 triệu đồng.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy quyết định khai trừ Đảng đối với bà Nguyễn Thị Hồng Thắm, kế toán trưởng Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Nghệ An.
Vì liên quan tiêu cực đến vụ kit xét nghiệm nhanh của công ty Việt Á.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Nghệ An cho rằng ông Nguyễn Văn Định, giám đốc và bà Nguyễn Thị Hồng Thắm, kế toán trưởng.
Trưởng phòng Tài chính Kế toán Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An đã vi phạm các quy định của pháp luật.
Khi tổ chức đấu thầu mua sắm vật tư phòng chống dịch COVID-19 của Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á, vi phạm điều lệ Đảng.
Quy định về những điều đảng viên không được làm và quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Làm mất tư cách đảng viên và vai trò lãnh đạo của tổ chức đảng.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Nghệ An đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy xem xét thi hành kỷ luật đối với ông Nguyễn Văn Định theo thẩm quyền.
Lợi dụng nhu cầu sử dụng kit xét nghiệm thuốc phòng điều trị COVID-19 của người dân tăng cao.
Một số đối tượng đã có hành vi tàng trữ, buôn bán các loại dụng cụ xét nghiệm, thuốc điều trị COVID-19.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, không được phép lưu hành, sử dụng.
Chỉ trong thời gian ngắn, Công an thành phố Hải Phòng đã liên tiếp phát hiện và thu giữ nhiều vụ mua bán.
Vận chuyển que xét nghiệm nhanh và hàng chục nghìn hộp thuốc tân dược giới thiệu là thuốc điều trị covid mười chín.
Không có hóa đơn chứng tử theo quy định.
Dù không được Bộ Y tế cấp phép sử dụng, nhưng gần 7.000 hộp thuốc có tên gọi Liên Hoa Thanh Ôn.
Vẫn được chủ hàng nhập lậu để về bán cho những người có nhu cầu.
Tiếp tục mở rộng điều tra, mới đây nhất, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng vừa tiếp tục phát hiện.
Và bắt giữ đối tượng Trần Văn Mạnh khi đang vận chuyển 5.042 hộp thuốc điều trị covid mười chín.
Do nước ngoài sản xuất trị giá hơn 5 tỷ đồng.
Đối tượng Mạnh nằm trong đường dây chuyên nghiệp, chuyên vận chuyển thuốc điều trị COVID-19 từ nước ngoài về tiêu thụ.
Theo cơ quan công an, nếu tiêu thụ chót lọt thì mỗi hộp thuốc có thể mang về cho người bán.
Khoản lời gấp nhiều lần so với số vốn bỏ ra.
Thực tế kiểm tra, các lô thuốc đều ba không rõ nguồn gốc xuất xứ, không được cấp phép lưu hành.
Không rõ chất lượng và chắc chắn số thuốc này không đủ điều kiện lưu thông trên thị trường.
Sau khi nhập lậu được một khối lượng lớn thuốc đặc trị Covid từ Cộng hòa Liên bang Nga, chúng đã tiến.
Chia nhỏ số lượng thuốc này ra và cất giấu ở nhiều địa điểm có địa hình phức tạp để đối phó với sự phát hiện của cơ quan công an.
Chúng tiến hành vận chuyển bằng hình thức chuyển phát với số lượng nhỏ, đề phòng khi phát hiện được.
Thì cơ quan công an không thể xử lý bằng pháp luật hình sự do số lượng chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo quy định, toàn bộ các sản phẩm chữa trị covid mười chín.
Phải nằm trong danh sách được kiểm định.
Vì vậy, việc sử dụng các hàng hóa không rõ nguồn gốc có thể gây nguy hiểm cho người dùng và không đảm bảo an toàn.
Cùng với sự vào cuộc tích cực của lực lượng công an trong công tác phát hiện, bắt giữ các đối tượng vận chuyển.
Mua bán thuốc hỗ trợ phòng điều trị COVID-19 không rõ nguồn gốc.
Người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, không mua và sử dụng các loại dụng cụ xét nghiệm.
Thuốc điều trị covid chưa được cơ quan y tế cho phép lưu hành, tránh rơi vào tình cảnh.
Tiền mất tật mang, tạo cơ hội cho các đối tượng thu lời bất chính.
Trọng án xảy ra vào ngày 21 tháng 3 tại địa bàn xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Sau nhiều nỗ lực truy bắt cho đến khoảng 8 giờ 20 phút ngày 22 tháng 3, Công an tỉnh Yên Bái đã phát hiện nghi phạm chết.
Trong tư thế treo cổ tại khu vực núi đá thuộc thôn Kéo Quạng, xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái, cách nhà đối tượng khoảng 300 m.
Trước đó vào khoảng 11 h 30 phút ngày 21 tháng 3, nghi phạm Bùi Văn Đảng sinh năm 1990, trú tại thôn Kéo Quạng, xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã dùng dao tấn công khiến anh Bùi Văn Trinh, xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái tử vong tại chỗ.
Sau đó tiếp tục dùng dao tấn công khiến anh Trần Văn Dũng chú tại xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái bị trọng thương.
Sau khi gây án, đối tượng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Lợi dụng lúc người bán hàng không để ý, đối tượng Lã Thị Thu Hoa đã trộm cắp tài sản.
Công an xã Minh Tân, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định vừa bắt giữ đối tượng Lã Thị Thu Hoa, trú tại tỉnh Thái Bình về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào khoảng 7 giờ sáng ngày 19 tháng 3, chị Bùi Thị Thu Mị trú tại thành phố Nam Định đang bán hàng quần áo tại chợ Quán Chuột.
Lợi dụng lúc chị Mị không để ý, Lã Thị Hoa đã nhanh.
Tay lấy trộm chiếc túi của chị Mị để trong giỏ hàng ngoài cửa quầy.
Hòa đã lục túi và lấy khoảng hơn 6 triệu đồng rồi giấu vào người.
Trước khi rời đi, Hoa đã bỏ chiếc túi lại ở cửa hàng giày dép bên cạnh.
Sau khi phát hiện bị mất cắp, chị Mị đã chi hô.
Tổ công tác của công an xã Mỹ Tân đang làm nhiệm vụ gần đó cùng ban quản lý chợ Quán Chuột đã bắt giữ Lã Thị Hoa.
Tại cơ quan công an, Lã Thị Hoa đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Vào ngày 19 tháng 3, Công an xã Tam Hồng, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc đã triệu tập nhóm 14 đối tượng.
Từ 14 cho đến 17 tuổi gây mất trật tự công cộng để giáo dục và giúp cho các em nhận thức đúng đắn về hành vi sai phạm của mình.
Phóng viên antv đã có phản ánh ngay sau đây.
Ngày 13 tháng 3 năm 2022, công an xã Tam Hồng, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc tuần tra trên địa bàn.
Phát hiện một số thanh niên có tuổi đời còn rất trẻ đi trên hai xe gắn máy và nhiều xe đạp điện.
Mang theo nhiều hung khí. Khi đến thôn Phù Lưu, xã Tam Hồng, lực lượng công an đã ập đến chặn xe.
Phong tỏa, tạm giữ các phương tiện và các đối tượng cùng số hung khí trên.
Qua tất cả hành vi trên, bọn em nhận thấy là hành vi của mình là sai trái và trái với pháp luật.
Tại cơ quan công an, nhóm thanh thiếu niên khai nhận do có mâu thuẫn từ trước nên hẹn nhau qua mạng xã hội Facebook để giải quyết mâu thuẫn.
Qua sự việc trên thì công an xã Tam Hồng đã phối hợp với.
Chính quyền địa phương cùng với các bậc phụ huynh tuyên truyền trên hệ thống loa và tới từng thôn.
Để mà người dân nâng cao cái tinh thần cảnh giác và quan tâm đến tâm tư đời sống nguyện vọng của các cháu thanh thiếu niên tuổi đang lớn.
Để mà có những cái răn đe giáo dục đối với các cháu.
Đây là hành vi gây mất trật tự công cộng, không chỉ làm suy thoái lối sống của các em học sinh đang ngồi trên ghế nhà trường.
Mà còn tiềm ẩn nhiều mối hệ lụy ảnh hưởng đến tâm lý học tập và rèn luyện của các em.
Vì vậy, để ngăn chặn tình trạng trên, ngoài sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Các gia đình cần có phương pháp quản lý và định hướng về suy nghĩ và hành động của con em mình.
Mọi người dân khi gặp những tình huống như trên cần cung cấp thông tin kịp thời, chính xác đến cơ quan công an.
Nơi gần nhất để góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Không phải chỉ mình trường.
Một nhóm đối tượng đang thực hiện hành vi khai thác đất trái phép với quy mô lớn.
Trên địa bàn ấp 1 xã Tân Phong, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu vừa bị công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang.
Theo đó vào khoảng 19 h ngày 19 tháng 3, lực lượng công an bắt quả tang 5 đối tượng gồm Ngô Trí Phương.
Phan Hoàng Giang, Trần Hoàng Phúc, Phạm Trí Hữu đang thực hiện hành vi khai thác đất trái phép.
Tại bãi đất trên địa bàn ấp 1 xã Tân Phong, thị xã Giá Rai.
Qua điều tra xác minh, lực lượng công an xác định bãi đất trên do ông Lâm Thanh An.
Sinh năm 1975 làm chủ đầu tư và thuê các đối tượng cuốc đất với tiền công 10 triệu đồng một tháng.
Rồi vận chuyển đi săn lấp mặt bằng.
Hiện phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Bạc Liêu đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với Âm Long Thêm Thanh An về hành vi tổ chức khai thác khoáng sản.
Làm vật liệu xây dựng mà không có giấy phép của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Đồng thời tạm giữ một xe cuốc, bốn xe ô tô tải.
Cùng một số giấy tờ có liên quan đến hành vi khai thác đất trái phép để tiếp tục điều tra và xử lý.
Để vận chuyển thuốc lá lậu vào sâu trong nội địa tiêu thụ.
Các đối tượng buôn lậu xé nhỏ hàng hóa rồi sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi nhằm qua mặt lực lượng chức năng.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang.
Vừa liên tục phát hiện và bắt quả tang các đối tượng vận chuyển thuốc lá lậu.
Được cất giấu trong ba lô, bao tải và cốp xe.
5 giờ sáng ngày 22 tháng 3, trong lúc tuần tra chống buôn lậu trên địa bàn huyện Tri Tôn.
Khi đến khu vực xã Lạc Cưới, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phát hiện bắt quả tang Cao Thị Xuyên.
Điều khiển xe mô tô vận chuyển 250 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero và Z.
Được cất giấu trong ba lô và cốp xe.
Trước đó tại khu vực ấp Phú Tâm, xã An Phú, huyện Tịnh Biên.
Tổ liên ngành phát hiện bắt quả tang Hồ Thanh Nhàn, chú tại địa phương.
Sử dụng xe mô tô chở một bao tải bên trong có chứa 250 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero.
Làm việc với tổ công tác, các đối tượng khai nhận mua số thuốc lá lậu trên.
Của những đối tượng không rõ họ tên, địa chỉ cụ thể, sau đó đem đi bán lại kiếm lời.